Thưa quý vị, mưa lũ những ngày vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Riêng tại Lai Châu, tính đến thời điểm này, lũ quét, sạt lở đất làm 4 người thiệt mạng, 4 người bị thương và 2 người mất tích.
Mưa lũ cũng đã khiến hơn 340 ngôi nhà, 5 trường học bị hư hỏng, hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, vùi lấp, cuốn trôi.
Gần 100 công trình giao thông, công trình thủy lợi, nước sinh hoạt bị hư hỏng, cuốn trôi.
Hơn 100 điểm sạt lở, sụt lún trên các tuyến giao thông, ước tính thiệt hại trên 222 tỷ đồng.
Nhằm giúp chính quyền, người dân vùng bị ảnh hưởng sớm ổn định cuộc sống, đồng thời chủ động ứng phó với tình hình mưa lũ còn diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo Công an tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo lực lượng công an huyện, công an xã tiếp tục bám địa bàn, nắm chắc tình hình để tham mưu Ủy ban Nhân dân các cấp.
Phối hợp các ban ngành sẵn sàng phương tiện, vật tư, lực lượng để giúp dân.
Yêu cầu các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân nâng cao cảnh giác, không được chủ quan, lơ là, tập trung và quyết tâm cao nhất để đảm bảo tính mạng, tài sản cho nhân dân.
Tại xã Tà Mung và Khoe Non, huyện Than Uyên là hai địa bàn bị ảnh hưởng nặng nề nhất trong đợt mưa lũ vừa qua.
Lãnh đạo công an tỉnh đã ân cần thăm hỏi, động viên và trao tặng quà, thực phẩm thiết yếu cho các hộ dân bị ảnh hưởng nặng.